Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các ngành địa phương liên quan về việc tạm dừng hoạt động khai thác cát trên sông Đồng Nai thuộc địa phận tỉnh Lâm Đồng.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao Sở Tài nguyên và Môi trường thông báo việc tạm dừng hoạt động khai thác cát trên sông Đồng Nai thuộc địa phận tỉnh Lâm Đồng đến các cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan.
Đồng thời giao các huyện Đạ Tẻ, Cát Tiên thường xuyên kiểm tra, giám sát và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các tổ chức cá nhân cố tình vi phạm.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã thu hồi nhiều giấy tờ khai thác, giấy phép khai thác khoáng sản trên sông Đồng Nai.
Do trong quá trình khai thác cát thì các đơn vị này đã gây sạt lở bờ sông nghiêm trọng và tác động xấu đến môi trường sinh thái.
Ảnh hưởng đến vườn quốc gia Cát Tiên và di tích quốc gia đặc biệt di tích khảo cổ Cát Tiên.